Tại huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp để tăng cường kiểm soát tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Thời gian gần đây, huyện Lai Vung đã tiến hành lắp đặt hệ thống camera an ninh ở các khu vực tuyến đường quan trọng.
Qua đó đã có nhiều kết quả tích cực.
Từ cuối tháng 8 năm 2017, quyện tiến hành lắp đặt hệ thống camera tại các tuyến đường.
Khu vực trọng yếu như quốc lộ 80, quốc lộ 54, tỉnh lộ 851 và khu vực chợ.
Hiện nay tổng số camera được lắp đặt là 55 mắt với tổng kinh phí 330 triệu.
Trong đó kinh phí địa phương là 60%, còn lại là xã hội hóa của người dân quanh khu vực.
Đến nay, sau gần 6 tháng, khi các mắt camera an ninh xuất hiện.
Người dân Lai Vung đã có những chuyển biến rõ nét trong ý thức và hành động khi tham gia giao thông.
Trước chưa có camera thì tình hình an ninh phức tạp.
Có thể là chạy xe ôm, cãi cọ đánh lộn nhau rất là nhiều lần.
Tại chỗ này, nhưng mà từ khi có đặt camera tới bây giờ.
Về an ninh trật tự rất tốt, vấn đề giao thông tai nạn cũng giảm bớt.
Coi như là người ta cũng nghĩ rằng ở đây có mặt chính quyền ở tại chỗ.
Bởi vì cái camera là nó thể hiện cho cái vấn đề đó.
Thành ra người ta tự người ta ý thức mà người ta tránh né cái vấn đề sợ sa sút lỗi mà mình phải vướng bận.
Thành ra cái camera đặt rất là tốt về mọi mặt.
Đây ngày xưa có một người là không bao giờ đội nón bảo hiểm, chạy lạng lách qua bắt khách là bình thường, găm đại vào đầu xe tải vậy đó.
Nhưng mà từ ngày có camera giờ là không có dám nữa.
Gặp là nó ớn, nó phải đội nón lên rồi nó mới dám chạy.
Tuy chưa có những thống kê đánh giá cụ thể, nhưng đây được xem là những tín hiệu đáng mừng.
Vì tình trạng vi phạm giao thông của người dân, những tệ nạn tội phạm có chiều hướng giảm mạnh so với lúc chưa gắn mắt camera an ninh.
Theo lãnh đạo công an quyện, với chức năng mắt thần, hoạt động 24 trên 24 giờ.
Nên hệ thống camera an ninh đã thực sự là trợ tá đắc lực trong kiểm soát tình hình an ninh trật tự trên địa bàn huyện.
Nhưng nhìn chung cái tình hình an ninh trật tự trên các cái tuyến địa điểm có lắp camera có chuyển biến tích cực.
Nhất là cái tội phạm trộm, cố ý gây thương tích nè, cái tình hình thanh thiếu niên, thiếu niên tụ tập đua xe lạng lách, rú ga, lạng lách thì có giảm rõ rệt.
Cái chủ trương lắp camera này thì nhìn chung là được cái dư luận trong cán bộ và nhân dân rất là đồng tình.
Trong thời gian tới thì trên cơ sở chỉ đạo của Ủy ban nhân dân huyện.
Công an huyện sẽ tiếp tục làm nòng cốt để tổ chức vận động cái kinh phí và khảo sát lắp đặt bổ sung tại các cái địa điểm trọng yếu về an ninh trật tự như các cái giao lộ, các cái tuyến và địa điểm phức tạp về an ninh trật tự đó để bổ sung cho đảm bảo đó là trên địa bàn quản lý được chủ động hơn trong cái tổ chức cái công tác an ninh trật tự.